Ngày 7 tháng 7 tại thành phố Phan Thiết, Bộ Tài nguyên và Môi trường phối hợp với Ủy ban Nhân dân tỉnh Bình Thuận.
Họp bàn kế hoạch kiểm tra, giám sát hoạt động nhận chìm theo giấy phép nhận chìm ở biển số 1517 GP BTNMT.
Ngày 23 tháng 6 năm 2017 của Bộ Tài nguyên Môi trường, cho phép công ty trách nhiệm hữu hạn điện lực Vĩnh Tân 1.
Được phép nhận chìm ở biển 918.533 mét khối vật chất thu được từ hoạt động nạo vét vũng quay tàu.
Và khu nước trước bến chuyên dùng phục vụ nhà máy nhiệt điện Vĩnh Tân 1.
Nhà máy nhiệt điện Vĩnh Tân 1 có tổng quy mô công suất lắp đặt vào khoảng 6.100 MW.
Để đưa nhà máy nhiệt điện Vĩnh Tân 1 vào hoạt động, công ty đã nộp hồ sơ đề nghị cấp giấy phép nhận chìm ở biển.
Vật liệu nạo vét, vũng quay tàu và khu vực nước trước bến chuyên dùng phục vụ nhà máy.
Luật yêu cầu phải có cái báo cáo đánh giá tác động môi trường được phê duyệt làm cơ sở cấp phép.
Luật cũng quy định cụ thể là cái khu vực mà cho phép nhận chìm ấy, thì phải bảo đảm phù hợp với quy hoạch sử dụng biển được ban hành.
Nhưng luật quy định là trong khi cái quy hoạch sử dụng biển chưa được ban hành.
Thì cái khu vực nhận chìm này được xác định theo báo cáo đánh giá tác động môi trường đã được phê duyệt.
Do vậy ở Vĩnh Tân, theo cái hồ sơ mà chúng tôi nhận được.
Thì cái khu vực mà đề nghị cho phép nhận chìm thì đã được tỉnh thống nhất giới thiệu.
Và cái khu vực này cũng được xác định trong cái báo cáo đánh giá tác động môi trường đã được phê duyệt rồi.
Sau khi nhận được hồ sơ đề nghị cấp giấy phép nhận chìm ở biển của công ty điện lực Vĩnh Tân 1.
Bộ Tài nguyên và Môi trường đã thành lập hội đồng thẩm định hồ sơ cấp giấy phép.
Kết quả thẩm định, đa số các thành viên hội đồng đều yêu cầu chỉnh sửa bổ sung hồ sơ theo các ý kiến góp ý.
Để xem xét cấp giấy phép nhận chìm ở biển cho công ty trách nhiệm hữu hạn điện lực Vĩnh Tân 1.
Việc cấp giấy phép nhận chìm đã tuân thủ theo đúng các quy định của pháp luật.
Chú trọng các giải pháp bảo vệ môi trường biển, khu vực khu bảo tồn biển Hòn Cau.
Bãi cạn Breda và các khu vực ven bờ.
Đây là lần đầu tiên Bộ Tài nguyên và Môi trường cấp giấy phép nhận chìm ở biển.
Cái khái niệm nhận chìm ở đây chúng ta có thể hiểu rằng là chúng ta trút bỏ có chủ đích vật hoặc chất xuống biển.
Tất nhiên cái vật chất này là chỉ cho phép nhận chìm khi mà chúng ta.
Không thể lưu giữ trên đất liền vì vấn đề môi trường hoặc là không hiệu quả mặt kinh tế xã hội.
Thì ở Vĩnh Tân đây thì với cái vật liệu nạo vét Vĩnh Tân thì nó không phải là chất thải.
Bản chất không phải chất thải của nhà máy mà đây là đất, rồi sét, rồi bùn, rồi vỏ sò.
Bản chất của nó là từ biển.
Bây giờ chúng ta chỉ đưa nó từ vị trí này sang vị trí khác.
Tại cuộc họp, hầu hết các ý kiến đề nghị cần phải giám sát chặt chẽ và thêm phương án giám sát.
Việc nhận chìm vật liệu sau nạo vét xuống biển.
Đề nghị Bộ Tài nguyên và Môi trường cần phải bổ sung thêm các vị trí quan trắc ven bờ.
Ngoài 13 vị trí đã được quy định trong giấy phép.
Giao cho Viện Hải Dương học thực hiện chương trình quan trắc, giám sát độc lập trong hoạt động nhận chìm.
Cùng với đó, việc thực hiện quan trắc giám sát không chỉ thực hiện trước.
Trong suốt quá trình tiến hành hoạt động nhận chìm.
Và ngay sau khi kết thúc mà phải tiếp tục sau một năm.
Bởi vì đây là vùng nước trồi, vật chất được nhận chìm chưa thể ổn định.
Trong quá trình làm, nếu các đồng chí còn lăn tăn.
Thì chúng tôi cũng sẽ có đề xuất.
Trong khi hết một lớp địa chất nào đấy.
Thì chúng ta cần thiết chúng ta phải phân tích lại một lần nữa.
Tôi cũng nhất trí là sẽ bổ sung thêm để cho cái khu vực nuôi tôm của đồng bào.
Ngay chỗ gần như cửa chỗ nạo vét.
Thì cái này về còn bổ sung bao nhiêu, bổ sung ở đâu?
Thì chắc là chiều nay chúng tôi xuống thực tế là chúng tôi sẽ quyết định sau.
Bộ Tài nguyên và Môi trường cũng cho biết thêm.
Bộ sẽ cùng với tỉnh và Viện Hải dương học.
Sẽ xây dựng một quy chế phối hợp giám sát.
Và quy chế cũng sẽ chỉ rõ trong quá trình quan trắc.
Nếu có sự vượt ngưỡng ở một chỉ số hay một thông số nào đó.
Tại một điểm quan trắc nào đó.
Thì ai sẽ là người ra lệnh tạm dừng?